Ngày 18 tháng 7, có gần 89.000 thí sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội đã hoàn thành bài thi môn toán.
Môn thi cuối cùng trong kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông công lập năm học 2020.
Do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19, kỳ thi năm nay diễn ra trong bối cảnh khá là đặc biệt.
Vì vậy, Ban chỉ đạo thi và tuyển sinh đã chỉ đạo và phối hợp chung sức.
Để tổ chức một kỳ thi an toàn, nghiêm túc, thuận lợi nhất cho thí sinh.
Đây là năm thứ hai thành phố Hà Nội áp dụng phương thức thi tuyển để tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông công lập.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của dịch COVID-19, học sinh phải nghỉ học dài ngày và có nhiều khó khăn hơn trong học tập.
Ngoài việc giảm tải môn thi từ 4 môn như mọi năm xuống 3 môn.
Đề thi các môn cũng được Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội xây dựng phù hợp với chương trình.
Do Bộ Giáo dục và Đào tạo tinh giản, giúp thí sinh yên tâm hơn trong quá trình học tập.
Covid, cái lượng kiến thức nó cũng được giảm.
Đề thi năm nay nhẹ nhàng hơn so với các năm trước.
Các em làm bài xong khá là phấn khởi, phổ điểm tương đối cao, có lẽ tầm 8 đến 8,5 điểm.
Về cấu trúc đề thi thì không có nhiều thay đổi so với các năm trước.
Đề thi môn văn không quá khó, có thể nói là những yêu cầu đề rất là cơ bản.
Đồng thời cũng kiểm tra những cái kiến thức mà học sinh đã được học tập huấn luyện rất là kỹ càng.
Điểm khác biệt của đề thi năm nay so với đề thi năm ngoái không nhiều.
Bởi vì Hà Nội vẫn trung thành với sách giáo khoa.
Tất cả những ngữ liệu thì từ sách giáo khoa ra.
Theo thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, kết thúc buổi thi môn toán.
Tại các điểm thi trên địa bàn thành phố không ghi nhận hiện tượng đặc biệt nào.
Công tác tổ chức kỳ thi tại 100% điểm thi được triển khai đúng tiến độ quy định và nghiêm túc, an toàn.
Việc bảo đảm an ninh, trật tự và các điều kiện tổ chức kỳ thi tại các điểm thi được bảo đảm.
Theo kế hoạch của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, kết quả của kỳ thi và điểm chuẩn.
Vào từng trường trung học phổ thông công lập sẽ được công bố vào ngày 3 tháng 8 năm 2000.
Sau khi nhận kết quả thi, học sinh phải làm thủ tục xác nhận nhập.
Học theo hình thức trực tuyến hoặc trực tiếp, hạn cuối là ngày 5 tháng 8 năm 2020.